Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo trong tối và đêm nay các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục chịu tác động của khối khí lạnh yếu.
Vì thế toàn vùng phổ biến có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Về đêm và sáng trời mát mẻ, thậm chí một số nơi còn có cảm giác se lạnh với mức nhiệt thấp nhất.
Giao động từ 22 đến 25 độ.
Sang ngày mai, khối khí lạnh yếu đi, miền Bắc lại chịu tác động của rìa phía nam rãnh áp thấp mới ở phía Bắc.
Nên trong ngày mai thì trời tạnh ráo có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở toàn Bắc Bộ sẽ đạt ngưỡng 32 ba mươi bốn độ.
Quá trình đẩy rãnh mây rông ở phía bắc xuống khu vực miền Trung cũng khiến cho mưa ở khu vực phía bắc của đèo Hải Vân gia tăng.
Trong đêm nay, rãnh mây rông sẽ có xu hướng yếu dần đi, sau đó sang ngày mai thì yếu hẳn.
Vì thế ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến có mưa vài nơi về chiều tối và đêm.
Còn trong ngày thì trời sẽ có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trong ngày mai tăng hơn so với ngày hôm nay, phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay và chiều tối mai cũng có mưa ở một vài nơi, ngày mai thì trời nắng.
Riêng khu vực Quảng Nam đến Phú Yên có nắng nóng với mức nhiệt từ 33 đến 36 độ.
Ở phía Nam, dự báo trong đêm nay và ngày mai rãnh xích đạo sẽ tạm thời yếu đi.
Nên Nam Bộ và Tây Nguyên được dự báo sẽ giảm mưa, phổ biến có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Chiều tối, ban ngày trời có nắng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 33 đến 36 độ, khu vực Nam Bộ là từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.